Thưa quý vị, trong nhịp sống kinh tế hôm nay, chúng tôi sẽ đề cập đến việc cầm cố sổ tiết kiệm và những biến tướng nguy hiểm.
Qua vụ việc lô nhãn đầu tiên của Việt Nam xuất sang Australia bị dừng thông quan.
Các doanh nghiệp xuất khẩu của Việt Nam cần lưu ý những quy định của nước nhập khẩu để tránh tình huống tương tự.
Đáng chú ý, các doanh nghiệp FDI đề nghị tăng giờ làm thêm nhưng không tính lương lũy tiến cho người lao động Việt Nam.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Trong khi khoai lang Việt chỉ có giá 15 đến 40 nghìn đồng một kg, gần đây thị trường xuất hiện thêm loại khoai lang tím Australia với giá khá đắt đỏ.
Dù có giá cao gấp chục lần hàng Việt, khoai lang tím Australia nhập khẩu đang được nhiều người ưa chuộng.
Thay vì tím toàn củ như hàng Việt thì khoai này có vỏ ngoài màu trắng, bên trong ruột lại màu tím.
Khi nướng, hấp hoặc luộc, màu tím bên trong củ khoai càng đậm hơn, ăn dẻo, ngọt bùi và thơm.
Mỗi cân khoai lang tím gồm 3 đến 5 củ, có những củ nặng tới cả cân.
Giá từ 370 đến 400 đồng một kg.
Miền Bắc chặn được đà giảm giá lợn hơi, giá tăng nhẹ 1.000 đồng một kg ở một số vùng.
Trong khi đó, giá lợn hơi tại miền Trung bất ngờ giảm 2.000 đồng một kg sau nhiều ngày im ắng.
Khu vực miền Nam có giá lợn hơi ổn định ở mức thấp.
Giá lợn hơi tại miền Trung sau nhiều ngày không có biến động thì hôm nay bất ngờ giảm 2 đồng một kg.
Giữ trong khoảng từ 35 đồng một kg đến 45 đồng một kg.
Giá lợn hơi tại miền Bắc trung bình nằm trong khoảng từ 46 đến 48 đồng một kg.
Công ty Miso Inc vừa tổ chức lễ ra mắt các sản phẩm hồng sâm do tập đoàn Miso tại Hàn Quốc sản xuất.
Đây là bước đi chiến lược nhằm cung cấp các sản phẩm đồ uống chế biến từ tinh chất hồng sâm chính hãng.
Vào thị trường Việt Nam, đáp ứng nhu cầu thị trường đồ uống an toàn cho sức khỏe.
Với mong muốn chung tay vì sức khỏe cộng đồng, Miso định hướng phát triển và sản xuất các dòng sản phẩm có lợi cho sức khỏe.
Ban đầu Miso sẽ đưa tới thị trường Việt Nam nước ép hồng sâm nguyên chất, nước ép hồng sâm Noni.
Kết hợp giữa tinh chất hồng sâm Hàn Quốc và tinh chất trái nhàu Việt Nam.
Các sản phẩm này được Miso lựa chọn nguyên liệu, thiết kế mẫu mã bao bì tiện ích khi sử dụng.
Nguyên liệu được lựa chọn là những củ hồng sâm 6 năm tuổi từ trang trại sâm nổi tiếng tỉnh Geumsan, Hàn Quốc.
Nơi sản sinh ra giống nhân sâm có giá trị và hàm lượng saponin cao nhất.
Khi cho vay cầm cố sổ tiết kiệm, khách hàng sẽ bàn giao sổ tiết kiệm cho ngân hàng phong tỏa.
Các ngân hàng thường thả lỏng các điều kiện về thẩm định khách hàng, giấy tờ, thủ tục cấp tín dụng cũng rất đơn giản.
Thậm chí từ lúc yêu cầu đến lúc giải ngân chỉ 30 phút là có thể vay được cả tỷ đồng.
Biến tướng nguy hiểm hơn là việc lợi dụng bảo đảm tiền vay bằng sổ tiết kiệm, tiền gửi để buông lỏng.
Thiếu thu thập các chứng cứ chứng minh mục đích sử dụng vốn, hồ sơ yêu cầu đơn giản, quá trình thẩm định khoản vay ngắn.
Cán bộ ngân hàng cũng có thể chiếm đoạt tài sản của khách hàng, làm giả hồ sơ để vay vốn bằng cầm cố các sổ tiết kiệm.
Tổng cục Hải quan vừa ban hành văn bản yêu cầu các cục hải quan các tỉnh, thành phố chỉ đạo các tri cục hải quan.
Không làm thủ tục hải quan thông quan đối với máy móc thiết bị dây chuyền công nghệ đã qua sử dụng.
Bị loại bỏ do lạc hậu, chất lượng kém, gây ô nhiễm môi trường hoặc không đáp ứng các yêu cầu về an toàn, tiết kiệm năng lượng.
Khi kiểm tra thực tế hàng hóa, ngành hải quan cũng lưu ý các đơn vị kiểm tra xác định thông tin về tên hàng.
Chủng loại, nhãn hiệu, nước sản xuất, năm sản xuất, chất lượng mới cũ, các dấu hiệu đục sửa tẩy xóa hoặc thay thế tem nhãn.
Và ghi rõ kết quả kiểm tra theo các nội dung trên phiếu ghi kết quả kiểm tra.
Chiều ngày 7 tháng 9 năm 2019 vừa qua, lô nhãn Việt Nam nhập khẩu lần đầu tiên vào Australia đã bị cơ quan kiểm dịch.
Tại Melbourne dừng thông quan do lỗi doanh nghiệp đóng gói không đúng quy định.
Với sự can thiệp của Thương vụ Việt Nam, lô nhãn này đã được thông quan trong buổi chiều cùng ngày.
Tuy nhiên, qua sự việc trên, Bộ Nông nghiệp Australia một lần nữa đã gửi thư cho thương vụ nhắc lại các điều kiện đóng gói bao bì từ phía Việt Nam.
Theo đó, với thùng các tông kín, đóng gói trong thùng các tông có nắp được đậy chặt và không có lỗ thông hơi.
Với thùng các tông có lỗ thông hơi, các lỗ này phải được che bằng lưới có kích thước không quá 1,6 mm và độ dày của lưới không nhỏ hơn 0,16 mm.
Hoặc các lỗ thông hơi phải được dán lại. Mục đích của các điều kiện này là để tránh hàng hóa bị nhiễm bẩn hoặc tái nhiễm sau khi chiếu xạ.
Hiệp hội Doanh nghiệp Nhật Bản tại Việt Nam cho rằng tổng số giờ được làm thêm tối đa trong một năm của Việt Nam đang bị hạn chế là 200 giờ.
Thấp hơn so với các quốc gia đang cạnh tranh lao động với Việt Nam và đề xuất giữ nguyên giờ làm 48 tiếng một tuần.
Tăng giờ làm thêm và không tính lũy tiến lương giờ làm thêm cho người lao động Việt Nam.
Hiệp hội cũng cho rằng tiền lương làm thêm giờ ở Việt Nam hiện nay đã quá cao so với thời giờ làm việc bình thường.
Và cao hơn so với tiền lương làm thêm giờ của nhiều quốc gia khác như Nhật Bản 125%, Đài Loan 133,3%, Philippines 125%.
Do đó, kiến nghị không quy định trả lương lũy tiến làm thêm giờ để bảo đảm tính cạnh tranh với các quốc gia khác.
Thưa quý vị, những thông tin kinh tế mới nhất được chúng tôi cập nhật sẽ chuyển tới quý vị trong 5 phút của chương.
Trên sóng truyền hình nhân dân, qua YouTube truyền hình nhân dân và trên trang web nhândântv.vn, chuyên mục Nhịp sống kinh tế.